Sau buổi liên hoan chia tay cuối khóa, hơn 70 sinh viên khoa sư phạm mầm non, trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2 ở Vĩnh Phúc đã phải nhập viện nghi do bị ngộ độc thực phẩm.
Trước đó vào chiều tối ngày 14 tháng 5, hơn 100 sinh viên khoa mầm non trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2 tổ chức liên hoan chia tay cuối khóa tại một nhà hàng ở phường Xuân Hòa, thành phố Phúc Yên.
Sau buổi liên hoan, nhiều sinh viên đã có triệu chứng đau bụng, buồn nôn, chóng mặt và được gia đình, người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.